Ngày 26 tháng 7, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh An Giang cho biết, đến ngày 24 tháng 7.
Toàn tỉnh có 10 huyện, thị xã, thành phố đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi, tổng số lợn đã tiêu hủy hơn 7.000 con.
Trong đó có thành phố Long Xuyên có số lợn tiêu hủy cao nhất với hơn 2.000 con.
Như vậy, từ khi phát hiện dịch tả lợn, thành phố Long Xuyên có 44 ổ dịch tại 19 khóm của 7 trên 10 phường xã có hộ chăn nuôi lợn.
Kinh phí thực hiện hỗ trợ cho người chăn nuôi có lợn buộc phải tiêu hủy hơn 13 tỷ đồng.
Trong đó thành phố Long Xuyên hơn 4 tỷ đồng.
Dự báo với tình hình diễn biến phức tạp của dịch tả lợn như hiện nay, đến cuối năm 2019.
Toàn tỉnh sẽ bị thiệt hại khoảng 20% tổng đàn lợn hiện có trên địa bàn.